Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Đạo.
Sinh năm 1994, trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Trần Văn Đạo điều khiển xe mô tô đến công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Tiến Đạt.
Có trụ sở tại khu phố 9 phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Rồi dùng dao đe dọa yêu cầu một nữ nhân viên phải giao 50 triệu đồng của công ty đưa cho Đạo.
Khi lấy được tiền, Đạo nhanh chóng tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 24 giờ điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ được Trần Văn Đạo.
Cùng các tăng vật có liên quan.
Đạo khai nhận vào tháng 12 năm 2020, Đạo có vay thế chấp 10 triệu đồng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Tiến Đạt.
Do bức xúc việc công ty này không cho trả tiền gốc mà yêu cầu phải trả cả gốc lẫn lãi.
Và thường xuyên gọi điện thoại thúc giục đòi nợ, Trần Văn Đạo đã nảy sinh ý định.
Đến công ty để chiếm đoạt tài sản.